Các đối tượng này cũng khai thác trộm rồi khai thác rồi đem đi bán. Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã phát hiện, bắt, xử lý 77 vụ, 83 đối tượng, tạm giữ 78 ô tô tải và nhiều dụng cụ phương tiện dùng để khai thác khoáng sản trái phép, phạt tiền gần 300 triệu đồng đối với các trường hợp mua bán, khai thác khoáng sản trái phép.
Nhưng đến nay, tình hình khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn huyện Phú Quốc vẫn còn tiếp diễn và ngày càng tinh vi hơn.
Để giải quyết tình hình này trong thời gian tới, cơ quan công an huyện tiếp tục phối hợp với lực lượng là cảnh sát môi trường công an tỉnh phối hợp.
Các ngành chức năng tập trung nắm tình hình, rà soát, khảo sát địa bàn phức tạp liên quan đến cái khai thác vận chuyển khoáng sản để bố trí lực lượng kịp thời phát hiện xử lý ngay.
Các cái trường hợp tái phạm đủ điều kiện thì sẽ là phối hợp với cái liên ngành tư pháp khởi tố điều tra.
Để bảo vệ tài nguyên khoáng sản quốc gia, tránh việc khai thác bừa bãi gây ảnh hưởng đến môi trường, đặc biệt là mỹ quan, vẻ đẹp của hòn đảo Ngọc.
Trong thời gian tới, đề nghị các cơ quan chức năng quyết liệt hơn.
Nữa trong công tác quản lý tài nguyên khoáng sản, không để tình trạng khai thác khoáng sản trái phép xảy ra.
và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online của chúng tôi ngày hôm nay
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Tỷ.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 62/12 Bến Trương Dương, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tấn, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu phố 7, thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận. Đối tượng này cao 1m61, da ngăm đen, sống mũi thẳng.
cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện tuy phong tỉnh bình thuận huyện tuy phong tỉnh bình thuận
Công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.